Nhưng có lẽ có một điều không bao giờ thay đổi.
Tình yêu nhiếp ảnh, niềm đam mê với vẻ đẹp đất trời chưa bao giờ vơi cạn. Qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là không gian của Mộc Châu những ngày giáp Tết như là một bản hòa ca của đất trời, và chúng ta có thể cảm nhận.
Được không khí xuân đang đến rất gần rồi đúng không anh Tú? Có đúng là như vậy đấy chị Hồng Tươi ạ. Vâng. Thưa quý vị, chúng ta sẽ tạm biệt thung lũng Mộc Châu.
Chúng ta hẹn sẽ trở lại vào một ngày gần hơn nữa.
Và như vậy thì lúc này thì chúng ta chỉ còn có hai tác phẩm nữa thôi.
Đó là tác phẩm bộ ảnh Xuân Sớm trên những ngôi nhà giữ biển của tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương.
Và tác phẩm Mang Xuân Về Nhà của tác giả Ngô Quang Phúc đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và cơ hội cũng sẽ chia đều cho hai tác phẩm này.
Và tác phẩm nào thì.
Đạt sự đồng thuận cao nhất, đúng không ạ?
Thì sẽ là quán quân của cuộc thi của tháng này.
Và thưa quý vị và các bạn, để tìm ra giải nhất của chương trình.
Thì chắc chắn ban giám khảo của chúng ta sẽ phải cân nhắc thật kỹ lưỡng.
Bởi vì đối với tác phẩm này, mỗi thành viên ban giám khảo chỉ được giơ phiếu một lần duy nhất.
Và tác phẩm nào phải đạt từ 3 phiếu bình chọn.
Đạt đủ 3 phiếu bình chọn thì mới được là giải quán quân của cuộc thi tháng đầu tiên năm 2000.
Và chúng ta hãy cùng lắng nghe những cái ý kiến phân tích của các thành viên ban giám khảo đối với hai tác phẩm này.
Xin mời nhà báo Hữu Việt ạ.
Bức ảnh thứ nhất chính là cái bộ ảnh đấy. Vâng.
Chúng tôi cũng nói rồi, quả thực là cái cảm xúc.
Đây chúng ta được nghe một câu chuyện rất là hay.
Đây, câu chuyện ấy bắt đầu từ đất liền.
Khi mà chúng tôi hiểu là hai vợ chồng người lính trẻ, đúng không ạ?
Chia tay nhau và đứa con ấy đội cái mũ màu xanh như kìa là cái cầu nối giữa hai người.
Và hình ảnh cuối cùng ấy là cái bàn thờ gia tiên.
Tôi tin rằng ấy là đang được thắp ở trên một cái nhà giàn.
Những hình ảnh này.
Các cái thủy thủ chuyển quà ra ngoài đảo.
Chúng ta thấy là có những cây mai, có những cây quất.
Chắc là của những cái gia đình người thân.
Từ khu vực phía Bắc gửi vào đúng không ạ?
Lại có cả cây mai vàng của vùng phía Nam.
Thế rồi chúng ta nhìn thấy hoa cúc.
Chúng ta thấy là trên con tàu và dần dần ấy là những cái nhà giàn hiện ra.
Chúng ta được xem một cái hành trình.
Tôi cho rằng là đây là một câu chuyện được kể rất là mạch lạc.
Và đặc biệt tôi rất thích hình ảnh.
mà chiến dịch hải quân đã đặt ra
Đang cầm con cá ngừ kìa.
Nó giống như là một cái lộc đầu xuân.
Tôi cho đấy là những cái tín hiệu rất là vui.
Và tác giả đã chộp được những cái khoảnh khắc như vậy.
Thì đấy là cái suy nghĩ của tôi về bộ ảnh này.
Ngoài cái tình cảm của chúng tôi dành cho những cái chiến sĩ.
Mà đang phải đón Tết ở trên biển.
Làm cái nhiệm vụ mà bảo vệ cái vùng biên cương thân yêu của Tổ quốc.
Thế còn cái bức ảnh thứ hai ấy.
Là bức ảnh mà theo tôi quan sát.
Thì tác giả thì chụp thành phố Hồ Chí Minh rồi.
Và tôi cũng tin rằng đây nó là một cái vùng ngoại ô.
Của thành phố Hồ Chí Minh. Ừ.
Bức ảnh này nói với tôi rất là nhiều điều.
Mỗi khi đứng trước một cây cầu ấy.
Thì tôi luôn luôn cảm thấy một cái không gian rất là rộng lớn.
Về phía chúng tôi có thể là một thành phố hoa lệ.
Và bên kia có thể là một cái vùng nông thôn đang phát triển.
Mọi người vẫn tiếp tục lao động sản xuất.
Hoặc là ngược lại.
Và chính con cầu ấy, cây cầu này ấy.
Nó là một cái biểu tượng về thời gian.
Và hai dòng người ấy đi ngược chiều nhau.
Nó nói hết lên.
Cái không khí.
Của một cái dòng chảy cuộc sống.
Mặc dù cây cầu rất là tĩnh.
Và cây cầu ấy nó cũng là một cây cầu đã cũ rồi.
Biết đâu là sau cái mùa xuân này.
Thì một cây cầu mới.
Bằng một cách nào đó xuất hiện.
Và chính những cái người ấy mà đi trên cầu này.
Cái ngày hôm nay.
Nó không còn là ngày hôm nay nữa.
Nó sẽ mang lại những niềm vui mới.
Cái sự hối hả của một cái mùa xuân cũ.
Nó có thể là khởi đầu của một tương lai mới.
Và cái hình ảnh của.
Cái người phụ nữ.
Đang chở một cháu bé.
Mà ngay đầu tiên thôi kìa.
Nếu mà chúng ta quan sát kỹ.
Chúng ta thấy nó hơi bị flu một chút.
Nhưng cái flu ấy đấy.
Nó lại là làm cho cái bức ảnh.
Nó toát lên cái vẻ đẹp chân thật.
Nghĩa là gập ghềnh lắm, gập ghềnh.
Thì mới có được.
Những cái dòng người mà hối hả.
Đi mang cái mùa xuân về nhà mình như này.
Cả hai bức ảnh.
Nó đều mang lại tôi những cái cảm xúc khác nhau.
Như là tôi đã chia sẻ.
Xin phép được hỏi giám khảo Việt Văn.
Qua hai tác phẩm ảnh này.
Rõ ràng chúng ta có thể theo dõi được là.
Bộ ảnh Xuân Sớm.
Trên những ngôi nhà giữ biển.
Bản thân tôi.
Tôi cũng thấy đây là một cái sự sắp đặt.
Và cũng khá là kỳ công của tác giả.
Đi xuyên suốt cùng với cả.
Đoàn tàu để ra đến.
Nhà giàn để ra đến đảo.
Để mang xuân về cho các lính đảo.
Đấy là sự rất là vất vả.
Của các lính đảo trong những ngày Tết đến xuân về này.
Và một bức ảnh thì.
Bản thân tôi chụp.
Thấy nó rất là đời thường.
Cái sự hối hả đó.
Dường như là ngày nào cũng thế.
Nhưng mà tác giả đã.
Chớp được máy ở cái khoảnh khắc rất là đẹp.
Vậy anh đánh giá như thế nào về.
Chất lượng cũng như là cái góc máy.
Của hai bộ ảnh này?
Về cái bộ ảnh mà đầu tiên ấy.
Thì Trường Sa thì tôi nghĩ rằng là tác giả.
Cũng rất là khéo, tức là chụp được diễn tả.
Là câu chuyện từ cái lúc mà tiễn người thân ra đảo.
Cho đến cái cảnh cuối cùng.
Là cái cảnh mà vui Tết ở trên đảo.
Tức là câu chuyện nó có kể chuyện.
Có lớp lang, có đầu có cuối.
Hình ảnh thì.
Nó là màu sắc đẹp hài hòa.
Tức là đạt được những cái yếu tố mà kỹ thuật.
Mặc dù là nếu mà tôi chờ đợi.
Tôi chờ đợi thêm những góc máy nó táo bạo hơn.
Nó tính báo chí nó mạnh hơn.
Hoặc là rất nghệ thuật, hoặc là rất báo chí.
Chúng ta hai thái cực khác nhau.
Cũng như là về cái câu chuyện kể.
Thì tôi chưa thấy là nó có những chi tiết thật thú vị.
Quá thú vị. Nhưng mà để mà.
Ấn tượng mạnh thì chúng tôi chưa ấn tượng mạnh.
Mặc dù đó là bộ ảnh công phu, tôi đồng ý là công phu.
Và nói nhanh anh Tú đồng ý là dàn dựng.
Có những ảnh dàn dựng, tôi nhìn thấy dàn dựng rất rõ.
Giơ tay giản dị.
Thế ngược lại, bức ảnh thứ hai thì là bức ảnh chụp tự nhiên.
Mặc dù tác giả phải chờ đợi.
và chụp nhiều lần thế nhưng mà tôi thích bức ảnh thứ hai
Này nó tính ẩn dụ.
Có thể tác giả không có ý đó nhưng lại vô tình.
Với ẩn dụ trong cuộc sống.
Có dòng chảy khác nhau.
Và khi người ta khác nhau nhưng tất cả đều mong một cái mùa xuân.
Mang lại một sự mới, hy vọng vào một cái gì đó mới mẻ.
Bởi vì cái hướng đi khác nhau.
Đích đến khác nhau, có thể ngược chiều nhau hoàn toàn.
Nhưng mà mỗi người đều đem lấy.
Đều đem cái xuân về nhà, đều đem đến cái gì đó.
Hy vọng một cái niềm vui mới.
Một cái sự thay đổi.
Mùa xuân là mùa sinh sôi mà. Chúng tôi nghĩ rằng là bức ảnh đây.
Vô tình, tôi nghĩ là có thể vô tình.
Nó có một cái sự ẩn dụ trong đấy. Thì tôi nhìn vào có tất nhiên chi tiết anh.
Ảnh đồng ý với anh Việt, tức là cái cầu nó rất là cũ.
Rồi những cái thành cầu.
Các chi tiết kết cấu của cái cầu ấy.
Thì nó tạo ra một cái sự.
Nó thú vị. Tôi nghĩ rằng bức ảnh này thú vị.
Thưa quý vị khách mời, vừa rồi.
Các vị đã được xem một lần kỹ hơn.
Về hai tác phẩm loạt.
Vào bình chọn cho tìm.
Để tìm ra tác phẩm xuất sắc nhất.
Vậy thì sau khi được lắng nghe phân tích.
Những cái của các thành viên ban giám khảo rồi.
Theo suy đoán của các vị khách mời.
Thì tác phẩm nào sẽ đạt giải nhất ạ?
Xin mời nhà báo Vương Anh.
Tôi thì rất thích.
Cái tác phẩm.
Này. Cái bộ.
Ảnh nhà giàn ấy.
Cái sắc màu rất là tươi.
Rất là đẹp.
Nhưng mà cái ảnh.
Cái cầu ấy nó lại có một cái câu chuyện thú vị của nó.
Theo cái suy nghĩ của tôi.
Bám sát cái chủ đề hơn.
Của cái cuộc thi, của cái cuộc bình ảnh ngày hôm nay ấy.
Thì tôi vẫn nghiêng.
Cái ảnh mà mang xuân.
Cái ảnh này nó truyền tải tốt hơn.
Cái không khí.
Mà trước những ngày cận Tết.
Mà đúng là mọi người.
Cũng đang hối hả mang xuân về nhà.
Nó rất là phù hợp.
Với cái chủ đề cái.
Cuộc bình ảnh này của chúng ta. Và.
Và tôi nghĩ rằng là từ ý kiến.
Của các vị khách mời chúng ta ngày hôm nay.
Cũng sẽ góp thêm một phần nhỏ.
Để các vị giám khảo chúng ta.
Sẽ có cơ hội lựa chọn cho tác phẩm này.
Và sau đây sẽ là thời gian.
Để giám khảo bình chọn tác phẩm nào.
Đoạt giải nhất.
Của cuộc thi lần này.
Tôi xin phép được đọc lại.
Tên hai tác phẩm.
Tác phẩm đầu tiên là bộ ảnh Xuân Sớm.
Trên những ngôi nhà giữ biển.
Của tác giả Trần Duy Tình.
Đến từ Bình Dương.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Bộ ảnh Xuân Sớm.
Trên những ngôi nhà giữ biển.
Của tác giả Trần Duy Tình.
Không nhận được sự bình chọn nào.
Từ các thành viên ban giám khảo.
Chúng ta đến với tác phẩm tiếp theo.
Mang xuân về nhà.
Của tác giả Ngô Quang Phúc.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Một sự lựa chọn. Một sự lựa chọn.
Hai sự lựa chọn.
Ba sự lựa chọn.
Và xin chúc mừng tác giả Ngô Quang Phúc.
Với tác phẩm Mang Xuân Về Nhà.
Đã đoạt giải quán quân.
Của cuộc thi đầu tiên tháng 1 năm 2019.
Xin chúc mừng tác giả.
Vị khách mời của chúng tôi.
Cũng rất muốn đặt một câu hỏi nào đó.
Để cho các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Và để vì việc lựa chọn.
Một trong hai tác phẩm đoạt giải quán quân.
Của chương trình.
Xin mời vị khách mời ạ.
Xin thưa ban giám khảo.
Tôi có một cái thắc mắc khá là đặc biệt.
Đó là bởi vì vừa rồi chúng ta vừa lựa chọn.
Giữa một bộ ảnh với một bức ảnh.
Thì thật sự là ngay từ cái bản chất ấy,
Một bộ ảnh.
Nó đã khác rất nhiều so với một bức ảnh rồi.
Một bộ ảnh thì có thể cho chúng ta.
Nhìn thấy được cả câu chuyện đi cùng với nó.
Thế tuy nhiên là một bức ảnh thì.
Nó sẽ rất là khó.
Ngay từ bản chất của nó.
Hai thứ nó đã không cùng với nhau rồi. Vậy.
Vì sao chúng ta lại chọn một bức ảnh?
Để trở thành giải quán quân.
Mà không phải là bộ ảnh.
Trong cuộc thi này là cuộc thi chung.
Thí sinh có thể có quyền gửi đến ảnh đơn hoặc ảnh bộ.
Và khi chấm chúng tôi cân nhắc thế này này.
Ảnh đơn thì chúng chấm theo ảnh là tính khoảnh khắc.
Ngoài chủ đề bám sát ra.
Thì một tấm ảnh đơn có đủ nói câu chuyện hết không?
Vẫn phải làm câu chuyện.
Còn ảnh bộ nó phải là kết cấu bộ ảnh.
Thì từ khi so sánh như thế thì có những bộ ảnh.
Đều thấy bị thiệt thòi.
và có những bộ ảnh thăng thế
thăng thế ở chỗ là anh kể một câu chuyện dành mạch có lớp lang
Thì anh sẽ thắng ảnh đơn nếu ảnh đơn nó kém.
Nhưng ngược lại, nếu bộ ảnh đó mà anh kể chuyện không rạch ròi.
Anh làm hỗn loạn hình ảnh.
Thậm chí trong bộ ảnh đó có những ảnh không cần thiết đưa vào.
Mà vẫn đưa vào.
Thì bộ ảnh nó yếu đi.
Và khi đó thì ảnh đơn lại có sức mạnh hơn.
Thì theo tôi vấn đề đặt ra là hiệu quả cuối cùng.
Đơn hay bộ hay không, hiệu quả cùng.
Nếu có điều kiện kể một câu chuyện dài hay.
Thì nó vẫn là một câu chuyện hay.
Nếu chuyện ngắn mà không hay.
Thì nó vẫn là không hay.
Từ lúc cái ý tưởng cho đến thực hiện.
Là bộ ảnh như trường hợp này là có thể làm được.
Nhưng còn cái ý của cái ảnh này.
Thì tôi chắc nó chỉ xuất hiện ngay trong giây lát.
Cái này không sắp được.
Thì chúng tôi ủng hộ cái việc chụp.
Hạn chế tối đa việc sắp đặt.
Vâng. Các thành viên.

Phần hỏi đáp cũng rất là thú vị vừa rồi.
Đúng không ạ?
Vâng, và ngay bây giờ thì tôi xin phép được công bố.
Giải nhì của chương trình.
Bộ ảnh Xuân sớm trên những ngôi nhà giữ biển.
Của tác giả Trần Duy Tình.
Đến từ Bình Dương đã đoạt giải nhì.
Của chương trình tháng.
1 năm 2019 này.
Và một lần nữa xin chúc mừng tác giả Ngô Quang Phúc với tác phẩm Mang Xuân Về Nhà đã đạt giải nhất của chương trình tháng này. Xin chúc mừng các tác giả. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn những phần bình luận, những chia sẻ vừa rồi.
Các thành viên trong ban giám khảo và sự có mặt của các vị khách mời.
Cũng như là cảm ơn sự tích cực tham gia của các nhiếp ảnh.
Gia chuyên và không chuyên trên cả nước đã gửi.